Thưa quý vị, Văn phòng Chính phủ vừa ban hành thông báo kết luận của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tại hội nghị thúc đẩy các giải pháp chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Chuẩn bị đón và làm việc với đoàn thanh tra của Ủy ban châu Âu.
Thủ tướng giao Bộ Công an khẩn trương củng cố hồ sơ, đưa ra truy tố các vụ việc môi giới.
Móc nối đưa tàu cá ngư dân Việt Nam đi khai thác hải sản bất hợp pháp ở vùng biển nước ngoài.
Để bảo đảm tính nghiêm minh của pháp luật, khẩn trương phối hợp với các ban bộ ngành có liên quan.
Để tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong xử lý, kiên quyết điều tra truy tố xét xử các tổ chức cá nhân vi phạm.
Về công tác ngăn chặn chống khai thác IUU, sớm gỡ thẻ vàng, Thủ tướng giao Bộ Quốc phòng chủ trì.
Phối hợp với các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương, ven biển và các ban bộ ngành có liên quan.
Tập trung thực hiện các biện pháp mạnh, kiên quyết không để xảy ra tình trạng tàu cá Việt Nam.
Khai thác hải sản bất hợp pháp ở vùng biển nước ngoài, vừa tuyên truyền giáo dục.
Đồng thời tăng cường kỷ luật kỷ cương trong xử lý các hành vi vi phạm.
Các ban bộ ngành địa phương, các cơ quan đơn vị và tổ chức cá nhân có liên quan thực hiện nghiêm.
Chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, phát triển bền vững kinh tế biển.
Bảo vệ môi trường đại dương, hệ sinh thái biển, cộng đồng ngư dân ven biển bảo đảm tuân thủ.
Chính sách pháp luật và nghĩa vụ quốc tế trong bảo vệ môi trường biển trong nước và quốc tế.
Chống khai thác IUU chính là để bảo vệ lợi ích của chính mình.
Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vừa phát hiện và bắt quả tang đối tượng dùng ô tô.
Vận chuyển hàng chục bình khí cười không rõ nguồn gốc. Đáng chú ý, mở rộng khám xét tại hai địa điểm khác.
Lực lượng công an phát hiện và thu giữ thêm nhiều bình khí cười các loại.
Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 10, đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Ngũ Hành Sơn.
Phối hợp với công an phường Khuê Mỹ tiến hành mật phục bắt quả tang một đối tượng trú tại địa phương.
Đang điều khiển xe ô tô tải vận chuyển 40 bình kim loại chứa khí N2O, tiếp tục đấu tranh.
Hai tổ công tác đồng loạt khám xét tại hai địa điểm khác trên địa bàn, phát hiện thêm 50 bình kim loại.
Chứa khí N2O chưa qua sử dụng và 18 vỏ bình, tất cả đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai số bình khí cười trên được đặt mua qua mạng xã hội Facebook.
Sau đó vận chuyển về cất giấu và bán lại cho các khách hàng có nhu cầu mua sử dụng để kiếm lời.
Đội cảnh sát kinh tế môi trường đã lập biên bản niêm phong và tạm giữ toàn bộ số hàng.
Kiểm tra xe ô tô khách lưu thông trên quốc lộ 13 đoạn qua địa bàn thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Tổ công tác thuộc phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Phước phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển pháo lậu.
Hai đối tượng bị bắt là Nguyễn Anh Tuấn vận chuyển 13 hộp pháo nổ tổng trọng lượng 20,3 kg.
Và Trần Đức Thanh vận chuyển 10 hộp pháo nổ, tổng trọng lượng 15 kg.
Cả hai khai để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng đã cố tình vận chuyển pháo bằng xe ô tô khách và đi vào lúc sáng sớm.
Đồng thời ngụy trang cất giấu các hộp pháo trong ba lô và thùng nhựa để vận chuyển đi tiêu thụ.
lực lượng quản lý thị trường hà nội vừa phát hiện gần một năm trăm linh hộp pháo nổ
500 ống pháo hoa có dấu hiệu giả mạo hàng hóa của công ty Z121 Bộ Quốc phòng.
Đây là vụ việc đầu tiên phát hiện hàng hóa giả mạo là pháo hoa.
Mặt hàng được quản lý chặt chẽ theo quy định của pháp luật để bảo đảm công tác phòng chống cháy nổ.
An toàn đến sức khỏe và tính mạng của con người.
Ngày 12 tháng 10, lực lượng quản lý thị trường Hà Nội tiến hành kiểm tra đột xuất, phát hiện cơ sở kinh doanh.
Tập kết pháo hoa tại căn hộ tầng 2 trung cư mini nằm sâu trong ngõ 3 phố Thái Hà, quận Đống Đa.
Đang tập kết kinh doanh hàng hóa là pháo hoa có dấu hiệu giả mạo hàng hóa của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên hóa chất 21 Bộ Quốc phòng.
Đoàn kiểm tra phát hiện có 1.459 ống pháo hoa với nhiều kích cỡ được đóng, đựng trong các hộp và dàn phóng.
Không có hóa đơn chứng tử.
Toàn bộ số hàng hóa trên đã được tạm giữ để tiếp tục xác minh mở rộng.
Bảo đảm xử lý triệt để, nghiêm khắc theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị.
Các chiêu trò lừa đảo bán hàng trúng thưởng qua điện thoại và qua mạng xã hội Facebook không phải là thủ đoạn mới.
Nhưng nhiều người vẫn nhẹ dạ cả tin và trở thành nạn nhân.
Vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và đưa nhận hối lộ đang được cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Đắk Nông điều tra mở rộng tiếp tục là bài học cảnh tỉnh cho mọi người.
Trước thủ đoạn lừa đảo ngày càng tinh vi của tội phạm trên không gian mạng.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức bán hàng trúng thưởng.
Võ Vi Ni, Trần Văn Thể, Võ Thị Hàn Ni, Nguyễn Thị Minh Thùy, Phạm Thị Bích Thảo.
Cùng chú thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Thị Tuyết Trinh, chú tỉnh Long An đã bị cơ quan công an điều tra, khởi tố, tạm giam.
Tháng 9 năm 2022, Võ Vi Ni đã tự thành lập các công ty, chỉ đạo nhân viên liên hệ với bị hại.
Tư vấn về việc bệnh viện tặng sữa, thực phẩm chức năng cho khách hàng miễn phí trong 6 tháng.
Và chỉ phải đóng tiền phí vận chuyển.
Khi khách hàng đồng ý nhận hàng, các đối tượng gửi kèm các phiếu trúng thưởng.
Rồi yêu cầu khách hàng đóng các khoản tiền để được nhận thưởng.
Đồng thời thông báo gửi tặng kèm sữa, đồ dùng gia dụng cho khách hàng.
Khi nhận được các mặt hàng qua các dịch vụ, khách hàng phải đóng tiền thu hộ nhân viên giao hàng.
Em sẽ được cung cấp cho một danh sách khách hàng đưa xuống từ cấp trên.
Cụ thể là anh Tuấn và chị Như là anh Vini và chị Tuyết Trinh. Thì.
Em sẽ gọi theo số điện thoại và thông tin của khách hàng có sẵn.
Gọi về thông báo khách hàng nhận được một liệu trình từ bên phía học viện. Thì.
Nếu như mà khách hàng muốn nhận được liệu trình nhận sữa này.
Thì khách hàng phải thanh toán chi phí 279.000 đồng để nhận được hộp sữa.
Nếu khách đồng ý thì em sẽ lên đơn và báo đơn vào trong group.
Sau đó sẽ có các bộ phận test đơn họ gọi đến và họ hỗ trợ.
Thì đó là hết kết thúc nhiệm vụ của em.
Tập trung xác minh làm rõ.
Chúng tôi xác định các đối tượng hoạt động với phương thức thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt.
Đặc biệt về nhân thân, các đối tượng đều sử dụng tên giả và sử dụng mã số nhân viên.
Để làm việc trên công ty.
Các đối tượng sử dụng phần mềm xã hội Telegram để liên lạc.
Sử dụng sim rác, nhiều sim rác và nhiều điện thoại khác nhau.
Để gọi điện lừa bị hại.
Từ tháng 9 năm 2022.
đến tháng bốn năm hai nghìn hai mươi ba
Năm 2023, nhóm đối tượng này đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của khoảng 3.000 người dân trên địa bàn toàn quốc.
Chủ yếu là người lớn tuổi.
Có tiền sử mắc một số bệnh xương khớp, bệnh tiểu đường với tổng số tiền chiếm đoạt khoảng 25 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã thu giữ 157 điện thoại di động.
40 máy tính, hai con dấu, 764.

Và gần 30 tấn hàng hóa phục vụ việc lừa đảo.
Với hình thức lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua điện thoại.
Không gian mạng này thì không còn mới.
Hiện nay thì các đối tượng đang rất là tinh vi, xảo quyệt.
Do đó đề nghị người dân cần nâng cao cảnh giác.
Tuyệt đối không tin tưởng vào những lời hứa hẹn của những người không quen biết qua điện thoại hoặc là trên mạng xã hội.
Cần khi mà các đối tượng đề ra các cái hứa hẹn về việc là trao quà, trao thưởng thì.
Người dân nên liên hệ với chính quyền địa phương hoặc cơ quan công an.
Tại địa phương để được tư vấn hướng dẫn.
Giải quyết theo quy định của pháp luật, tránh trường hợp bị các đối tượng lợi dụng để chiếm đoạt tài sản.
Qua vụ việc trên, cơ quan công an khuyến cáo người dân đề cao cảnh giác với các đối tượng có hành vi gọi điện thoại.
Thông báo mua hàng trúng thưởng.
Tránh sơ hở để bọn tội phạm thực hiện hành vi lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Ga Sài Gòn.
Đã thông tin chính thức về kế hoạch phục vụ hành khách vào dịp Tết Giáp Thìn 2024.
Theo đó thì sẽ có hơn 200.000 chỗ được ga Sài Gòn đáp ứng cho hành khách vào dịp cao điểm Tết Giáp Thìn.
Cụ thể, lịch chạy tàu phục vụ Tết Nguyên đán 2024 của Công ty Cổ phần Đường sắt Sài Gòn từ ngày 26 tháng 1 đến ngày 26 tháng 2.
Tức là từ 16 tháng Chạp đến 17 tháng Giêng.
Bắt đầu từ ngày 15 tháng 10 sẽ tổ chức bán vé tàu Tết cho tập thể đã đăng ký trước đó.
Riêng vé tàu cá nhân được mở bán từ 8 giờ ngày 20 tháng 10.
Mỗi hành khách được đặt chỗ và mua không quá 10 vé cho chiều đi.
Và 10 vé cho chiều về.
Hành khách mua vé qua các kênh.
Mua vé tại các nhà ga, các điểm bán vé và các đại lý bán vé thuộc đường sắt Việt Nam.
Qua ứng dụng ví điện tử Momo, VNPay, Zalopay, Viettel Pay.
App bán vé tàu trên thiết bị di động.
qua tổng đài bán vé sài gòn một chín không không một năm hai không hà nội một chín không không không một không chín
Hà Nội 1900 0109. Công an tỉnh Thanh Hóa vừa triệt phá đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ tỉnh Hòa Bình về địa phương tiêu thụ.
Bắt giữ hai đối tượng.
Ngoài lượng lớn ma túy, lực lượng công an còn thu giữ hai khẩu súng quân dụng.
viên đạn cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Trước đó, công an huyện Triệu Sơn bắt giữ đối tượng Lê Huy Đại, trú tại xã Hợp Thắng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 345 viên hồng phiến.
Mở rộng vụ án, đến ngày 12 tháng 10, lực lượng công an bắt giữ đối tượng Nguyễn Thanh Đồng, trú tại tỉnh Hòa Bình.
Là đối tượng chuyên cung cấp ma túy cho Đại về bán tại tỉnh Thanh Hóa.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Đồng, lực lượng công an thu giữ khoảng 1.500 viên hồng phiến.
Một bánh heroin đã được chia nhỏ có trọng lượng khoảng 300 g, hai khẩu súng quân dụng, 61 viên đạn.
Hơn 100 triệu đồng tiền mặt và nhiều tăng vật khác như 15 kíp nổ, dao kiếm các loại.
Theo điều tra ban đầu, đầu tháng 9 năm 2023, Đại quen biết với Đồng.
Từ đây hai đối tượng thiết lập đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ Hòa Bình về Thanh Hóa tiêu thụ.
Hà Sĩ Trung, Trần Gia Khoa, Trần Duy Khang và Nguyễn Duy Khánh dù chỉ mới 15, 17 tuổi nhưng đã cùng nhau mang hung khí đi cướp tài sản.
Nhóm đối tượng này vừa bị công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội khởi tố bắt tạm giam.
Theo thông tin ban đầu, do bỏ nhà đi lang thang cần tiền tiêu xài.
Nên dạng sáng ngày 8 tháng 10, bốn đối tượng trên đã tụ tập bàn bạc chuẩn bị hai dao nhọn đi trên các tuyến phố.
Thuộc địa bàn thành phố Hà Nội để tìm cơ hội cướp tài sản.
Sau khi phát hiện nạn nhân ở đường Tố Hữu, các đối tượng đã lao vào khống chế, hành hung và cướp xe máy.
Sau đó di chuyển đến huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên để lẩn trốn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận trước đó đã gây ra hai vụ cướp tài sản khác cũng bằng thủ đoạn tương tự.
Tại khu vực Hồ Linh Đàm và ngã tư Khuất Duy Tiến Lê Văn Lương.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành củng cố hồ sơ, làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng để xử lý theo quy định.
Giao cấu với người dưới 16 tuổi, Trần Sĩ Huỳnh, 42 tuổi, trú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Vừa phải nhận quyết định khởi tố để phục vụ công tác điều tra.
Theo điều tra, vào cuối tháng 8, ông Huỳnh gặp một bé gái dưới 16 tuổi đang làm việc tại quán ăn.
Sau đó ông Huỳnh xin số điện thoại rồi kết bạn Zalo nhắn tin qua lại.
Đến sáng ngày 2 tháng 10, ông Huỳnh hẹn bé gái đến một khách sạn rồi quan hệ tình dục.
Người nhà bé gái sau đó phát hiện nên trình báo cơ quan công an.
Kết quả điều tra của cơ quan công an cho thấy việc ông Huỳnh quan hệ tình dục với bé gái trên là do nạn nhân tự nguyện.
Thế nhưng đủ yếu tố cấu thành tội giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Cùng với việc phê chuẩn các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Cơ quan điều tra thành phố Bảo Lộc cũng đã ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Huỳnh.
Thưa quý vị, với lượng mưa dự báo ở miền Trung có nơi lên tới 700 mm trong 2 ngày tới.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia đã nâng cảnh báo rủi ro thiên tai do mưa lớn ở Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng lên cấp 3.
Cụ thể, trong ngày hôm nay, mưa lớn khiến nhiều tuyến đường dân sinh trên địa bàn huyện Kỳ Anh, Hà Tĩnh ngập sâu, sạt lở.
Chia cắt nhà dân.
Địa phương đã cắm biển cảnh báo cấm người dân, phương tiện qua lại các đoạn đường bị ngập.
Để đảm bảo an toàn, Công an huyện Kỳ Anh yêu cầu người dân và phương tiện không lưu thông qua các tuyến đường này.
Trước diễn biến mưa lớn tiếp tục kéo dài, tỉnh Hà Tĩnh đã ban hành công điện ứng phó, yêu cầu lãnh đạo các địa phương theo dõi chặt chẽ.
Triển khai ngay các biện pháp khẩn cấp theo phương châm 4 tại chỗ nhằm đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân, hạn chế thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Tại Quảng Bình, lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở triển khai các phương án ứng phó, chủ động lực lượng phương tiện để hỗ trợ chính quyền địa phương và giúp đỡ nhân dân khi cần thiết.
Tuyên truyền vận động nhân dân chủ động các phương án phòng chống lũ lụt, không đi lại những nơi nguy hiểm có nguy cơ ngập lụt cao và sạt lở.
Tại tỉnh Quảng Trị, do mưa lớn kéo dài trong mấy ngày qua, nhiều khu vực ở vùng trũng bị ngập lụt cục bộ.
Riêng tại huyện Hải Lăng là địa phương thấp trũng nhất tỉnh nên một số tuyến đường liên thôn liên xóm bị ngập sâu.
Trong ngày hôm nay, hơn 2.000 học sinh không thể tới trường.
Để chủ động ứng phó với mưa lớn, ngập lụt trong những ngày tiếp theo, huyện Hải Lăng chỉ đạo các địa phương theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết.
Và chủ động các biện pháp ứng phó nhằm đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Cơn mưa lớn kéo dài từ sáng nay khiến nhiều tuyến đường ở thành phố Đà Nẵng ngập sâu trong biển nước.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đã thông báo cho học sinh, sinh viên trung học phổ thông, trung học cơ sở và tiểu học.
Không học bán trú trên toàn thành phố nghỉ học chiều nay.
Trong khi đó, vào đầu giờ chiều nay, một đoạn ta luy dương trên đèo Hải Vân, địa phận Đà Nẵng, tại km 905+600 bị sạt lở.
Điểm sạt lở này cũng chính là vị trí bị sạt lở do mưa bão vào năm ngoái.
Ngoài đất đá gây tràn lấp mặt đường, các khung sắt gia cố ta luy dương cũng đổ sập xuống mặt đường gây tắc đường hoàn toàn.
Hiện lực lượng chức năng đã có mặt tại vị trí sạt lở để điều động phương tiện chuyên dụng, chuẩn bị dọn dẹp sau khi mưa ngớt.
Cùng với đó, lực lượng cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Hiệp, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng đã có mặt để phân luồng giao thông.
Không cho người và phương tiện lên đèo Hải Vân.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế cũng tổ chức chốt chặn không cho phương tiện lên đèo từ phía Bắc.
Trước tình hình mưa lũ tại khu vực miền Trung hiện nay, Bộ Công an đã có công điện gửi thủ trưởng các đơn vị và giám đốc công an các tỉnh để chủ động ứng phó.
Công điện yêu cầu công an các đơn vị địa phương nắm chắc tình hình để kịp thời ứng phó, phát hiện, xử lý các hành vi lợi dụng thiên tai vi phạm pháp luật.
Bảo đảm tốt công tác an ninh trật tự tại cơ sở, bố trí lực lượng cảnh sát giao thông, công an xã, hướng dẫn phân luồng, cắm biển cảnh báo.
Bảo đảm an toàn giao thông, kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết, có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Thực hiện tốt công tác 4 tại chỗ, chủ động các phương án phòng chống thiên tai, bảo đảm an toàn về tính mạng, sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ.
Và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân, đẩy mạnh công tác hướng dẫn tuyên truyền người dân.
Nhận biết về dấu hiệu, nguy cơ xảy ra sạt lở, lũ quét, kỹ năng ứng phó khi có sự cố, hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Thông tin kịp thời về tình hình mưa lũ và hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn trên các phương tiện thông tin đại chúng.